Ngoài ra, Bùi Thị Linh cũng thường xuyên live stream chia sẻ các thông tin sai sự thật, có những lời lẽ xúc phạm danh dự nhân phẩm của một số cán bộ lãnh đạo công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Quá trình làm việc, Bùi Thị Linh đã có hành động chửi bới, lăng mạ tổ công tác.
Trước mặt tổ công tác, Linh còn tự cởi bỏ quần áo trên người, nằm xuống đất giãy giụa, kêu khóc, buộc cơ quan điều tra phải cưỡng chế đưa Bùi Thị Linh về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Điện Biên làm việc theo đúng quy định của pháp luật.
Kết quả điều tra xác định băng nhóm trên đã trực tiếp hoặc thuê người thành lập hơn 250 công ty ma nhằm mở tài khoản công ty phục vụ hoạt động tội phạm.
Tài liệu điều tra ban đầu thể hiện tổng giao dịch hoạt động vi phạm pháp luật của cửa hàng vàng Đức Long khoảng 13 tỷ đồng.
Và đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can và bắt tạm giam 13 đối tượng về các tội rửa tiền, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Chỉ sau 8 giờ đồng hồ nhận được tin báo, công an huyện Văn Lãng.
Tỉnh Lạng Sơn đã bắt giữ được đối tượng Vi Văn Thắng, sinh năm 1996, trú tại xã Hồng Thái, huyện Văn Lãng về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào hồi 21 h 30 phút ngày 24 tháng 4, Công an huyện Văn Lãng nhận được tin báo của ông Hà Văn Bảo.
Sinh năm 1965, trú tại khu 8 thị trấn Na Sầm, huyện Văn Lãng, về việc gia đình ông bị mất chiếc xe mô tô nhãn hiệu Honda Dream.
Biển kiểm soát 12 F8 2865 đang để ngoài cửa đã bị kẻ gian lấy trộm.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã khẩn trương xác minh ngay trong đêm cho đến 6 giờ ngày 25 tháng 4.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện đã phát hiện bắt giữ Thắng cùng với tăng vật khi đối tượng đang lẩn trốn.
Tại một ngôi nhà hoang ở khu vực rừng núi thuộc thôn Bản Nhùng, xã Hồng Thái, huyện Văn Lãng.
Tại cơ quan công an, Thắng thừa nhận đã trộm chiếc xe máy này để mang đi bán lấy tiền mua ma túy về sử dụng.
Hiện công an huyện Văn Lãng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định.
Đồng thời thực hiện các thủ tục trao trả lại tài sản cho bị hại.
Phụ nữ, trẻ em và người già thường là những người cả tin, dễ cảm động và ít có khả năng phản kháng.
Chính vì vậy mà họ cũng thường là mục tiêu mà các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản hay nhắm tới.
Mới đây, tại địa bàn huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã xuất hiện tình trạng.
Một số đối tượng lợi dụng vào sự nhẹ dạ cả tin của những người già, người lớn tuổi đi trên đường một mình.
Đã dở chiêu trò lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể xin mời quý vị theo dõi phóng sự sau.
Theo lời trình báo của bà Lê Thị A, 73 tuổi, chú ấp Rạch Lùm A, xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Vào ngày 14 tháng 4, khi bà đang đứng chờ xe buýt thì có một đối tượng chạy xe mô tô tiếp cận.
Và đề nghị chở bà về nhà với giá rẻ.
Trên đường đi lại có một đối tượng khác tiếp cận, gợi ý bà A đổi tiền đổi vàng thấp hơn thực tế để kiếm lời.
Sau đó chiếm đoạt hai nhẫn vàng loại 18K và 28K.
Mà bà đang đeo trên người. Ông kêu mình đếm tiền giùm, ông thì đếm tiền giùm, sao mà ông đưa vàng ông đổi kỳ vậy? Tính kêu ngồi xuống đặng đếm tiền. Thì ngồi xuống đây thì ông nói.
Nhận được tin báo, công an huyện Trần Văn Thời đã vào cuộc điều tra.
Chỉ sau 2 ngày, lực lượng công an đã phát hiện đối tượng như bị hại trình báo.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Đinh Văn Thanh, sinh năm 1958.
Tạm trú trên địa bàn quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Thanh đã cùng Lâm Quốc Trung sinh năm 1968 thực hiện vụ lừa đảo trên.
Công an huyện Trần Văn Thời nhanh chóng phối hợp cùng công an thành phố Cần Thơ bắt giữ Trung.
Đồng thời thu giữ một số tăng vật có liên quan.
Bọn chúng nhắm đến là những người phụ nữ lớn tuổi có đeo vàng trên mình.
Sau đó chúng tiếp cận giả vờ để quan sát, xác định là vàng thật.
Thì chúng tiến hành để tiếp cận và dẫn dụ người có tài sản để chiếm đoạt.
Theo hồ sơ, Đinh Văn Thanh có 3 tiền án về tội lừa đảo, cướp tài sản.
Và Lâm Quốc Trung có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thanh và Trung đều có liên quan đến các vụ việc khác tại một số tỉnh miền Tây.
Dân lớn tuổi khi có đeo vàng trong người đi ra những nơi công cộng.
Khi tiếp xúc với những người lạ mà kèm theo những đối tượng khác.
Có dẫn dắt mồi chài về việc đổi tiền, đổi vàng thì cần cảnh giác.
Khi gặp trường hợp tương tự.
Kịp thời nhanh chóng tìm cách báo cho cơ quan chức năng.
Để ngăn chặn xử lý các đối tượng theo quy định.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời khuyến cáo.
Những ai đã bị hai đối tượng trên lừa đảo với thủ đoạn tương tự.
Hãy đến trình báo công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau để được hướng dẫn, hỗ trợ.
Trong lúc các đối tượng đang say xưa sát phạt nhau bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tổ công tác của công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã bất ngờ ập vào.
Và bắt quả tang 18 đối tượng cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Vào khoảng 15 h ngày 27 tháng 4, tại một bãi đất trống thuộc tổ 10 khóm Tây Khánh 6.
Phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Có rất đông đối tượng đang tụ tập và sát phạt nhau bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tổ công tác công an thành phố Long Xuyên liền triển khai lực lượng vây bắt.
Khi lực lượng công an bất ngờ ập vào, lợi dụng địa hình phức tạp.
Các đối tượng đã bỏ chạy.
Tuy nhiên, 18 đối tượng liên quan đến hành vi tham gia đánh bạc.
Đã bị lực lượng công an kịp thời bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm 17 điện thoại di động, 12 xe mô tô và hơn 50 triệu đồng.
Cùng với nhiều dụng cụ có liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Hiện lực lượng hình sự công an thành phố Long Xuyên đang tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ hành vi vi phạm của từng đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, dịp 30 tháng 4.
Và mùng 1 tháng 5 năm nay người dân được nghỉ 5 ngày.
Và đây là thời gian diễn ra rất nhiều hoạt động văn hóa, vui chơi, giải trí tập trung đông người.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ.
Đặc biệt là tập trung vào công tác phòng chống đua xe gây rối trật tự công cộng của thanh thiếu niên.
Các nhóm thanh niên có hành vi điều khiển phương tiện với tốc độ cao.
Không biển số, không đội mũ bảo hiểm.
Ngay lập tức bị các tổ công tác mặc thường phục.
Thuộc đội cảnh sát hình sự công an quận Hai Bà Trưng dừng xe kiểm tra. Mũ có mũ không đội? Ờ, tại em đi ngay đây thôi mà. Em cũng đem theo mũ nhưng mà vừa đi ngõ ra cũng em thấy em cũng sơ suất với cả cũng thấy sai. Năm nay em
Chưa bằng lái xe. Thế sao vì sao mà điều khiển phương tiện không biển số đi ra đường? Em nãy không để ý. Cùng với hoạt động mật phục.
Lực lượng công khai cũng tăng cường tuần tra trên các tuyến phố trọng điểm.
Nhằm ngăn ngừa từ sớm từ xa các hoạt động gây rối trật tự của thanh thiếu niên.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát thì công an quận triển khai rất nhiều tổ công tác phối hợp với công an các phường.
Có thời gian là đan xen nhau đi tuần tra kiểm soát 24 trên 24.
Trong đó thì chủ yếu là kiểm tra tất cả các thanh thiếu niên hư.
Có dấu hiệu vi phạm nhất là về an toàn giao thông.
Thứ hai là những trường hợp mà vi phạm về có hành vi vi phạm về hình sự. Ngoài công tác đảm bảo trật tự an toàn giao.

công an các phường xây dựng các tổ
đều tuần tra khép kín địa bàn nhằm ngăn ngừa phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật
Đi bộ vào trong các ngõ ngách.
Để đảm bảo cái việc mà phòng tránh trộm cắp đột nhập nhà dân.
Cái việc mình tuần tra khép kín địa bàn như thế thì sẽ nâng cao được cái sự tuyên truyền.
Để cho người dân cùng biết và đồng thời là những cái đối tượng.
Nó cũng hạn chế cái việc mà các đối tượng nó lai vãng ở trên địa bàn.
Thực hiện nhiệm vụ từ 22 giờ đêm hôm trước tới 5 giờ sáng hôm sau.
Với mong muốn giữ vững an ninh địa bàn, phòng chống đua xe gây rối trật tự công cộng.
Công an quận Hai Bà Trưng nói riêng.
Thành phố Hà Nội nói chung đang vào cuộc quyết liệt, triển khai nhiều biện pháp đồng bộ hiệu quả.
Đã và đang góp phần giữ bình yên cho nhân dân trong dịp nghỉ lễ.
Về tình hình giao thông trong ngày đầu của kỳ nghỉ lễ.
Toàn quốc đã xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông khiến 24 người tử vong, 51 người khác bị thương.
Theo đó, trong ngày toàn quốc đã xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 24 người, bị thương 51 người.
So với ngày nghỉ lễ đầu tiên của năm ngoái đã giảm 14 vụ, giảm 12 người chết.
Giảm một người bị thương. Tất cả các vụ tai nạn đều xảy ra trên đường bộ.
Cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 11.855 trường hợp.
Và ra quyết định xử phạt 24 tỷ 450 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 2.296 trường hợp.
Tạm giữ 3.738 phương tiện.
Trên tuyến đường thủy nội địa, cảnh sát đã xử lý 132 trường hợp, đường sắt xử lý 7 trường hợp.
Đường dây nóng của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vào ngày 27 tháng 4 đã nhận được 11 cuộc gọi.
Và tin nhắn của người dân phản ánh về việc tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài tại một số tuyến đường.
Kỳ nghỉ lễ năm nay thì lượng khách tới Quảng Ninh tăng cao, mật độ phương tiện trên các tuyến đường đã tăng cao đột biến.
Và để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, các lực lượng chức năng của tỉnh và các địa phương.
Đã tăng cường tuần tra, triển khai đồng bộ các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ nhân dân và du khách.
Đã huy động 100% quân số trực và làm việc xuyên suốt kỳ nghỉ lễ.
Tăng cường hướng dẫn, phân luồng giao thông, phục vụ nhân dân du khách tham dự sự kiện văn hóa du lịch trên địa bàn.
Công an các phường xã và các đội nghiệp vụ tăng cường tuần tra kiểm soát.
Kịp thời phát hiện và ngăn chặn xử lý các hành vi vi phạm.
Nguyên nhân tiềm ẩn gây ra tai nạn như chạy quá tốc độ, vi phạm nồng độ cồn, trong cơ thể có chất ma túy.
Và đối với thanh thiếu niên có các biểu hiện lạng lách đánh võng.
Cùng với công an các địa phương, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ninh.
Cũng huy động tối đa lực lượng phương tiện, trực 100% quân số, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Trên cả tuyến đường bộ và tuyến đường thủy, vận chuyển khách tham quan trên Vịnh Hạ Long và tuyến từ bờ đảo.
Bên cạnh việc nhắc nhở phương tiện, người tham gia giao thông chấp hành nghiêm quy định đảm bảo an toàn.
Lực lượng chức năng sẽ kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn. Để tăng cường các giải pháp đảm bảo sự an ninh.
phản ánh của người dân về tình hình trật tự an toàn thông như tai nạn thông
Dân về tình hình trật tự an toàn giao thông như tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông xảy ra trên tuyến và đặc biệt là sẽ tham gia giúp đỡ người dân.
Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Ninh cũng đã công bố số điện thoại đường dây nóng.
Để người dân du khách có thể phản ánh nếu phát hiện các vi phạm gây mất trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng công an và các lực lượng chức năng đã tìm thấy nạn nhân cuối cùng bị mất tích do chìm thuyền.
Tại sông Tranh.
Thuộc thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Đó là Nguyễn Thị Hương, sinh năm 1982, trú tại xã Liên Vị, huyện thị xã Quảng Yên.
Các lực lượng chức năng đã đưa thi thể nạn nhân lên bờ bàn giao cho gia đình và chính quyền địa phương.
Thực hiện các thủ tục theo quy định. Trước đó vào sáng ngày 25 tháng.
Trên sông Tranh, thị xã Quảng Yên đã xảy ra vụ chìm thuyền.
Khi xảy ra vụ tai nạn thì trên phương tiện có 6 người cùng nhau đi khai thác thủy sản.
Hai người đã bơi được vào bờ và cứu hộ an toàn.
4 người mất tích.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các lực lượng chức năng của thị xã đã phối hợp với trạm kiểm soát.
Biên phòng Hà Anh, Thủy đoàn 1, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an huy động người và tàu xuồng.
Để tìm kiếm và chỉ đạo các địa phương dọc hai bên sông Tranh gần khu vực xảy ra vụ tai nạn.
Tập trung ra soát, tìm kiếm, cứu hộ nạn nhân bị mất tích.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin một trăm mười ba online trưa ngày hôm nay
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục những thông tin về truy nã tội phạm trong giây lát. Kính chào quý vị và các bạn đến.
Tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 01 ngày 28 tháng 5 năm.
Đối với đối tượng Nguyễn Đức Tiệp, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Xuân Lũng.
huyện lâm thao tỉnh thanh hóa
Tỉnh Phú Thọ về tội giết người.
Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã số 10 ngày 3 tháng 2 năm 2010.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Bùi Văn Luyến, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Thạch Sơn, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Theo điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Người phạm tội giết người có thể bị phạt tù từ 7 năm đến tử hình.
Bị cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Phạt quản chế hoặc cấm cư trú từ 1 năm đến 5 năm tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Đối với tội giết người, trường hợp người chuẩn bị phạm tội vẫn được xem là có tội.
Và có thể bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Còn về tội mua bán phụ nữ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 34 ngày 15 tháng 9 năm 2015.
Đối với đối tượng Bùi Thị Hậu, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Điền Trung, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Thị Hương, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Xuân Cao, huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã số 14 ngày 28 tháng 2 năm 2018.
Của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội mua bán phụ nữ.
Theo điều 150 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Người phạm tội mua bán phụ nữ có thể bị phạt tù từ 5 năm đến 20 năm.
Bị phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Phạt quản chế cấm cư trú từ 1 năm đến 5 năm.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng.
Truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.